Công ty ô tô Toyota Việt Nam phối hợp với Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam tổ chức chương trình hòa nhạc đặc biệt Toyota 2018 tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Toàn bộ số tiền bán vé của đêm nhạc này sẽ dùng để hỗ trợ tài năng trẻ âm nhạc Việt Nam.
Chương trình nhằm góp phần gìn giữ nét đẹp của nhạc cổ điển, mang dòng nhạc hàn lâm này đến gần hơn với công chúng thủ đô.
Đồng thời cũng là một hoạt động ý nghĩa nhân dịp kỷ niệm 45 năm quan hệ hữu nghị Việt Nam và Nhật Bản.
Đến từ đất nước mặt trời mọc với gần 18 năm sinh sống, làm việc và gắn bó với đất nước Việt Nam.
Honna Tetsuji được lựa chọn là nhạc trưởng dẫn dắt toàn bộ đêm nhạc đặc biệt này.
Với sự đầu tư dàn dựng công phu trong việc lựa chọn nhạc phẩm, đêm diễn là sự giao thoa khéo léo.
tinh tế và tự nhiên honna tetsuji được lựa chọn là nhạc trưởng sẵn sát toàn bộ đêm nhạc đặc biệt này
Của hai nền âm nhạc Á Đông, Việt Nam và Nhật Bản.
Bài đầu tiên là của nhạc sĩ Trọng Bằng. Tôi sang Việt Nam lần đầu tiên cũng là gặp nhạc sĩ Trọng Bằng.
Đây là tác phẩm mà có rất nhiều kỷ niệm. Nhạc sĩ viết bài này sau khi từ Nga về và viết về Hồ Chí Minh.
Tôi rất thích bài này, nó như là bản quốc ca thứ hai của tôi.
Bên cạnh dàn nhạc giao hưởng Việt Nam, chương trình còn có sự góp mặt của các nghệ sĩ độc tấu cello đến từ Nhật Bản Dai Mizata.
Người đã gắn bó với cây đàn cello từ năm 3 tuổi, từng biểu diễn tại nhiều sự kiện âm nhạc thính phòng quy mô và nhận được hàng loạt giải thưởng danh giá trong nước và quốc tế.
Hiện tại anh là một trong những nghệ sĩ cello tài năng, thu hút rất nhiều sự kỳ vọng của khán giả.
Tôi hầu như biểu diễn ở châu Âu và Nhật Bản. Việt Nam là quốc gia châu Á đầu tiên mà tôi đến.
Tôi đang rất háo hức để đem lại những màn trình diễn đặc sắc cho người dân Việt Nam.
Âm nhạc có khả năng kết nối mọi người với nhau nên buổi biểu diễn này tôi mong muốn dàn nhạc, nhạc trưởng, tôi và tất cả khán giả sẽ hòa thành một. Tôi đang rất háo hức.
Sắp tới, Toyota Concept sẽ tiếp tục đến với khán giả.
Yêu nhạc cổ điển trong 3 đêm diễn tại Hà Nội vào ngày 10 và 11 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 14 tháng 8.
Vé các đêm diễn sẽ bắt đầu được mở bán từ ngày 20 tháng 7.
Toàn bộ số tiền bán vé của hòa nhạc Toyota sẽ tiếp tục được sử dụng để hỗ trợ cho chương trình học bổng Toyota, hỗ trợ tài năng trẻ âm nhạc Việt Nam.